Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức an ninh trật tự vào lúc 9 giờ sáng.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Khoa Minh.
trú tại quận 8 về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo công an, vào ngày 4 tháng 5, Minh đã rủ thêm một đối tượng đóng giả là cảnh sát hình sự.
Đến khu đô thị Sa La, phường An Lợi Đông, tp Thủ Đức để chặn xe.
Lấy tiền những tài xế lái xe không có gương chiếu hậu và không đội mũ bảo hiểm.
Cùng ngày, khi công an tp Thủ Đức tuần tra, thấy hai đối tượng trên có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đưa về trụ sở làm việc. Cả hai sau đó đã khai nhận hành vi sai phạm.
Công an tp Thủ Đức đang tiếp tục củng cố chứng cứ, xác minh thêm một số nội dung.
Để xử lý đối tượng còn lại.
Được biết, Nguyễn Khoa Minh cùng với bạn đã cưỡng đoạt tài sản của ba người dân.
Trước khi bị công an phát hiện.
Với hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Huỳnh Nguyễn Phúc Huy, trú tại thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 12 tháng 3 năm 2024, Huy đã mượn xe mô tô trị giá trên 32 triệu đồng.
Của Lâm Hoàng Đông để đi.
Chiều cùng ngày, Đông bị bắt quả tang về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau đó vợ của Đông là Đỗ Thị Đọt nhiều lần đòi Huy trả lại xe mô tô của chồng.
Nhưng Huy không trả mà nhờ bạn đem bán chiếc xe với giá 5 triệu đồng. Vào ngày.
Tháng 5, Đọt đến cơ quan công an tố giác hành vi chiếm đoạt tài sản của Huy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an địa phương đã phá chuyên án tàng trữ.
Vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy, bắt giữ 6 đối tượng có liên quan.
Thu giữ khoảng 100 g ma túy đá.
Vào chiều ngày 16 tháng 5, trên quốc lộ 60, đoạn thuộc phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Lực lượng công an đã chặn dừng kiểm tra xe ô tô.
Do Hoàng Phi Long điều khiển, trên xe còn có Bùi Ngọc Tú.
Qua kiểm tra thu giữ trên xe ô tô ba gói ma túy đá.
Khám xét nơi ở của Tú thu giữ thêm ba gói ni lông và một đoạn ống nhựa chứa ma túy đá.
Sáu dao tự chế, một dùi cui, bốn viên đạn và nhiều dụng cụ để phân chia ma túy.
Tại nơi ở của Tú còn có ba đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ Hồ Thị Đem, trú tại tỉnh Bến Tre.
Là đối tượng bán ma túy cho Tú, thu giữ 68 gói ni lông và một ống.
Nhựa chứa ma túy đá và nhiều vật dụng có liên quan.
Công an huyện Hóc Môn phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tp Hcm.
Vừa triệt phá thành công một đường dây mua bán vận chuyển pháo lậu quy mô lớn.
Từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ và bước đầu thu giữ hơn 600 kg pháo nổ.
Vào sáng ngày 10 tháng 5, lực lượng công an bắt quả tang hai người đàn ông.
Đang điều khiển xe ô tô tải chở gần 620 kg.

Thùng các tông chứa các loại loa có xuất xứ nước ngoài.
Đã qua sử dụng và không có hóa đơn chứng từ.
Mở rộng điều tra vào ngày 14 tháng 5, ban chuyên án tiếp tục bắt giữ Trần Xuân Tùng.
Là chủ kho hàng trên địa bàn xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn.
Khi đang lẩn trốn tại nhà người quen.
Điều tra cho thấy Tùng nhận hàng hóa do một đối tượng tên Sang.
Chuyển về từ cửa khẩu Tây Ninh.
Sau đó Tùng thuê hai người đàn ông vận chuyển số hàng này.
Đi giao cho khách theo danh sách địa chỉ có sẵn.
Công an đã khởi tố bắt tạm giam Tùng.
Vì hành vi vận chuyển hàng cấm là pháo nổ.
Đồn biên phòng Tân Thành, bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước.
Cũng vừa phát hiện và thu giữ số lượng lớn rượu ngoại.
Vận chuyển trái phép qua khu vực biên giới vào Việt Nam.
Vào khoảng 1 giờ 10 phút sáng ngày 18 tháng 5.
Trong quá trình tuần tra bảo vệ biên giới.
Tại khu vực mốc 65/36 2 thuộc ấp Tân Phong.
Xã Tân Thành, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Đội công tác của đồn biên phòng Tân Thành.
Đã phát hiện ba người đang vận chuyển.
Nhiều thùng cắt tông vượt sông Măng.
Từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Khi phát hiện đội tuần tra, ba người này đã nhanh chóng bỏ chạy.
Để lại số lượng lớn thùng cắt tông.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Và lập biên bản thu giữ 206 thùng cắt tông.
Chứa 1.890 chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem.
Các chương trình khác trên ANTV.